Liên Bộ Công Thương Tài chính vừa có thông báo mới về điều hành giá bán lẻ xăng dầu từ 16 giờ chiều nay mùng 3 tháng 2.
Theo đó, giá xăng tiếp tục ổn định, trong khi đó các mặt hàng dầu giảm nhẹ.
Trong kỳ điều chỉnh đầu tiên sau Tết Nguyên đán 2017, giá xăng được giữ ổn định.
Trong khi đó, giá các loại dầu giảm mạnh, mạnh nhất là dầu ma rút với mức giảm 417 đồng một kg.
Theo quyết định của Liên Bộ Tài chính Công Thương, sau khi thực hiện trích lập và chi sử dụng quỹ bình ổn giá xăng dầu như mục 1 nêu trên, giá các mặt hàng xăng dầu điều chỉnh như sau.
Xăng RON 92 giữ ổn định giá.
Xăng E5 giữ ổn định giá.
Dầu diesel 0.05 S giảm 25 đồng một lít.
Dầu hỏa giảm 80 đồng một lít.
Dầu ma rút 180 cst 3.5 s giảm bốn.
mười bảy đồng một kg
Việc điều chỉnh giá bán xăng dầu được áp dụng từ 16 h ngày 3 tháng 2.